Chiều ngày 24 tháng 4, Bảo tàng Đà Nẵng phối hợp với Hội nhiếp ảnh nghệ thuật thành phố Đà Nẵng.
Tổ chức triển lãm ảnh không gian di sản văn hóa Đà Nẵng.
Năm tác phẩm trưng bày tại triển lãm được ban tổ chức lựa chọn từ hơn 1.000 bức ảnh.
Trong cuộc thi Lưu giữ ký ức Đà Nẵng phát động từ tháng 8 năm 2000.
Thông qua triển lãm, ban tổ chức mong rằng di sản văn hóa tại Đà Nẵng.
Ngày càng nhận được sự quan tâm đặc biệt của lãnh đạo thành phố.
Qua đó giá trị di sản ngày càng được quan tâm, được bảo tồn và phát huy.
Triển lãm được tổ chức trong thời gian từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 4.